Châu Thành đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên án đối với 11 bị cáo về tội chống người thi hành công vụ. Theo cáo trạng, khoảng 16 giờ ngày 30 tháng 8 năm 2023, các học viên tại khu A tụ tập la hét đập cửa.
Làm mất an ninh trật tự và kích động bỏ trốn khỏi cơ sở cai nghiện.
Khoảng 16 giờ 30 phút, có 36 học viên trèo qua tường rào để thoát ra ngoài.
Những học viên còn lại tiếp tục la hét đập phá cửa và ném đá vật cứng vào cán bộ quản lý.
Đồng thời kích động sử dụng những học viên ở khu B hưởng ứng theo.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ sở cai nghiện đã phối hợp với công an huyện Châu Thành.
Công an xã Đa Lộc tiến hành truy bắt những học viên bỏ trốn.
Đến khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, đã tiến hành truy bắt được 25 trên 36 học viên.
Đưa về cơ sở cai nghiện để thực hiện quy trình xử lý kỷ luật.
Khi đưa các học viên về cơ sở cai nghiện, các học viên còn lại trong khu A tiếp tục kích động.
Gây mất an ninh trật tự, ném đá vật cứng, đập phá cửa rào để thoát ra ngoài.
Và cản trở lực lượng công an đang thi hành nhiệm vụ.
Lúc này có khoảng 31 học viên đã thoát ra ngoài tiếp tục dùng gạch đá ném về phía lực lượng công an.
và dùng bình chữa cháy xịt về phía lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Ngoài ra, các đối tượng còn tiếp tục đập phá một phòng khác để năm học viên trốn ra ngoài.
Đến 21 h 50 phút, lực lượng cảnh sát cơ động phối hợp công an xã Đa Lộc, công an huyện Châu Thành trấn áp.
Nên các đối tượng rút về khu A và vào phòng ở.
Quá trình làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Tại kết luận định giá tài sản, tổng tài sản bị thiệt hại trị giá 1.913.010 đồng.
Căn cứ vào tính chất mức độ hành vi phạm tội, Tòa án Nhân dân huyện Châu Thành tuyên phạt Lê Hồng Phẩm 24 tháng tù giam.
Trương Minh Thiện, Lê Hoàng Phúc, Nguyễn Hoàng Nam, Huỳnh Huy Hoàng, Lê Văn Đặng, Nguyễn Huỳnh Thanh Tú.
Nguyễn Văn Hùng, Hà Ngọc Thương, Kim Sóc Kha 18 tháng tù giam và Nguyễn Đạt Tú 12 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá 3 băng nhóm chuyên cho vay lãi nặng với lãi suất lên đến hơn 180% một năm, thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Mức cho vay lãi nặng cao nhất là 188% một năm do đối tượng Tôn Nữ Kim Khánh sinh năm 1979, ngụ tại tp hcm.
Chỉ trong một thời gian ngắn cho vay lãi nặng, Khánh đã thu lợi bất chính 4,7 tỷ đồng.
trước đó lực lượng công an cũng đã bắt giữ nhóm cho vay lãi nặng do đối tượng kim khánh sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín ngụ tại tp hcm
Cầm đầu, quá trình cho vay, các đối tượng này hợp thức hóa số tiền lãi suất từ 1 cho đến 2 tỷ đồng bằng hợp đồng công chứng giả rồi buộc người vay phải chuyển nhượng nhà, đất lên đến hàng chục tỷ đồng.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục tăng cường triển khai thực hiện nhiều phương án nhằm đấu tranh triệt để đối với loại tội phạm liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng, đặc biệt là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán, góp phần đem lại sự bình yên cho xã hội. Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội.

Nhờ họ mở cốp xe. Mà vào đấy thì em không thấy ai, em gọi cũng chả thấy ai. Thì em thấy cái điện thoại đang sạc trên bàn. Thì em cầm điện, em lấy điện thoại. Rồi em quay lên cổng trường nghề Bắc Kạn bán cho cắm cho quán Minh Anh là với giá 200.000. Sau khi lấy tiền xong là em quay thẳng xe vừa trộm cắp đấy, em điều khiển xe xuống thẳng Thái Nguyên. Năm 2023, lực lượng công an toàn tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố hơn 70 vụ, hơn 70 đối tượng về tội trộm cắp tài sản.
Qua đấu tranh, chủ yếu các đối tượng đều có tiền án tiền sự, nghiện ma túy, lười lao động và lợi dụng sự sơ hở của chủ tài sản để thực hiện hành vi trộm cắp.
Chủ yếu là trộm cắp mô tô, xe máy, đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản là tiền, các vật dụng có giá trị khác.
Lực lượng công an đã điều tra làm rõ và thu hồi nhiều xe mô tô, xe máy, nhiều tài sản khác trả lại cho bị hại.
Cái việc là để bà con mà để mất tài sản.
Chủ yếu như ngay giai đoạn trước là chủ yếu là cái cách bảo quản tài sản không đảm bảo, như là đi làm nương nhưng lại để xe ở bờ đường.
Và khi lên đến nương mà tài sản thì không thể kiểm soát được và để đường, cho nên là cái đối tượng hoạt động trên tuyến, người ta đi lại, người ta phát hiện cái là thực hiện hành vi là chạy trên tuyến thì rất là khó để kiểm soát.
Mà sau mấy tiếng sau thì mới quay về thì mới phát hiện là mất tài sản.
Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai là một số nhà của dân ấy thì là có các đối tượng mà nghiện ngập, người ta thực hiện trộm cắp thì là.
Do cái điều kiện về kinh tế cho nên cái nhà người ta làm cũng chưa được đảm bảo chắc chắn.
Và cái sơ hở về nhà thì có thể là người ta trèo vào cũng được, có nhiều nơi để vào.
Như vậy cho nên là xảy ra cái tình trạng đấy.
Thủ đoạn của các tội phạm trộm cắp tài sản là không mới, vẫn do sự chủ quan lơ là mất cảnh giác của người dân, người quản lý, bảo vệ tài sản trong các cơ quan doanh nghiệp, các hộ gia đình.
Để chủ động phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, xử lý hiệu quả với loại tội phạm trộm cắp tài sản.
Ngoài các biện pháp xử lý nghiêm minh của pháp luật và trách nhiệm của cơ quan công an.
Thì mỗi người dân, cơ quan, doanh nghiệp trên địa bàn cũng cần nâng cao cảnh giác, không được chủ quan, lơ là.
Cần có biện pháp quản lý, bảo vệ tài sản, không để các đối tượng xấu có cơ hội để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Đặc biệt là vào dịp cuối năm khi Tết Nguyên đán đã cận kề.
Với hành vi chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép pháo nổ, đối tượng Lê Văn Quang sinh năm 2007 ở huyện Quỳnh.
Lưu, tỉnh Nghệ An đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Cụ thể vào tối ngày 1 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thanh Hóa.
Kiểm tra phương tiện xe ô tô khách biển kiểm soát 37B 19901 chạy tuyến Nghệ An Hà Nội.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ một thùng xốp bên trong đựng hai dây pháo tự chế và 330 quả pháo tự chế.
Tiến hành triệu tập và khám xét khẩn cấp nơi ở của Lê Văn Quang, lực lượng công an thu giữ hai dây pháo tự chế và 630 quả pháo tự chế.
Cùng với một số vật dụng và tiền chất sử dụng để chế tạo sản xuất pháo nổ.
Tại cơ quan công an, Quang khai nhận đã học cách chế tạo và đặt mua trên mạng xã hội các tiền chất, vật dụng chế tạo pháo nổ.
Sau đó làm theo hướng dẫn. Sau khi chế tạo được pháo, Quang đã lập tài khoản Facebook ảo, đăng bài, hình ảnh, video quảng cáo để bán.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cùng với hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép, đối tượng Nguyễn Phùng Thật, 30 tuổi, trú tại xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc.
Vừa bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Xuân Lộc phối hợp với công an xã Xuân Hưng phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Phùng Thật.
Có hành vi tàng trữ hàng cấm là pháo hoa nổ trái phép tại nhà ở ấp 3 xã Xuân Hưng.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ 19 hộp pháo hoa nổ có tổng khối lượng là 29 kg.
Qua đấu tranh, Thật khai nhận mua pháo trên mạng xã hội với mục đích để sử dụng.
Lực lượng chức năng tỉnh An Giang vừa liên tiếp bắt giữ hai đối tượng vận chuyển số lượng lớn hàng hóa nhập lậu qua biên giới.
Ngày 31 tháng 1, tổ công tác phát hiện xe máy do Bùi Văn Thái thường trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang điều khiển.
Có chở 600 chai dầu sâm.
Chai sữa tắm, 90 hộp nhang mũi và 72 chai dầu cù là, tổng giá trị tăng vật là gần 30 triệu đồng.
Bùi Văn Thái khai nhận mua số hàng hóa nói trên của một người đàn ông tên là Phương ở xã Khánh Bình.
Vận chuyển về thị trấn An Phú, huyện An Phú để bán kiếm lời.
Tiếp đó vào ngày 1 tháng 2, tổ công tác phát hiện đối tượng Huỳnh Thanh Dũng.
Trú tại khóm Vĩnh Chánh, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đang điều khiển xe máy có chở bốn bọc ni lông màu đen.
Bên trong có chứa 1.000 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu Hero, trị giá tăng vật khoảng 15 triệu đồng.
Hiện cả hai vụ việc đều đang được điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán Giáp Thìn đang gần kề.
Đây là thời điểm mà người dân bắt đầu mua sắm các mặt hàng thực phẩm thiết yếu cho ngày Tết.
Để đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, bảo vệ quyền lợi và sức khỏe của người dân.
Công an tỉnh Lâm Đồng nói chung và Công an thành phố Đà Lạt nói riêng.
Đang tăng cường triển khai các mặt công tác nhằm ngăn chặn, đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật.
Về vệ sinh an toàn thực phẩm, bảo đảm cho người dân vui xuân đón Tết an toàn.
Đây là hình ảnh tại một kho đông lạnh trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Mà lực lượng chức năng đã phát hiện trong thời gian gần đây.
Bằng mắt thường có thể thấy những thực phẩm này không đảm bảo chất lượng.
Sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe nếu được đưa lên mâm cơm của mỗi gia đình.
Điểm kiểm tra, chủ kho hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm và chưa cung cấp được các giấy tờ liên quan đến kinh doanh loại hàng hóa.
ngoài ra chủ kho hàng không xuất trình điều hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và chưa cung cấp được các giấy tờ liên quan đến kinh doanh loại hàng hóa
ngoài ra chủ kho hàng không xuất trình điều hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và chưa cung cấp được các giấy tờ liên quan đến kinh doanh loại hàng hóa
Đoàn kiểm tra cũng tăng cường tuyên truyền nhắc nhở các cơ sở sản xuất kinh doanh chấp hành nghiêm quy định về quy trình bảo quản thực phẩm.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Phong, xã Phú Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng, về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và đối tượng Trần Văn Phương, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại ấp Đoàn Văn Tố, xã Đại Ân 1, huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng.
Đối tượng phải nhận quyết định truy nã số 01 ngày 3 tháng 8 năm 2015 của Công an huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng cũng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Theo Điều 134 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, người phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm, phạt tù đến 20 năm, tù trung thân tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất